Thưa quý vị, thời gian gần đây, lực lượng công an liên tục triệt phá nhiều đường dây ghi lô đề sử dụng công nghệ cao.
Nhiều đường dây có sự tham gia của nhiều đối tượng ở các tỉnh thành khác nhau.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án đánh bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng tham gia.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh của ANTV tại tỉnh Nghệ An.
Võ Thị Hiếu, chú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, là chủ tròm một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề qua mạng.
Bằng các mối quan hệ quen biết, Hiếu đã liên kết với một số đối tượng tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để tổ chức ghi lô đề qua Zalo, Facebook, Telegram.
Công an thị xã Thái Hòa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ứng dụng công nghệ cao để phá án.
Trong quá trình trực tiếp ra Hà Nội để bắt đối tượng cầm đầu, ban chuyên án đã nhận được sự phối hợp của công an và chính quyền địa phương.
Đến ngày 7 tháng 6, tổng cộng 9 đối tượng đã bị bắt, trong đó có 8 đối tượng là nữ giới.
Là tổ chức đánh bạc bằng cái hình thức là lô đề thông qua các cái phương tiện điện tử như điện thoại, máy tính.
Sau khi mà phát hiện như vậy thì tiếp tục là mở rộng thì xác định là các đối tượng này có các mối quan hệ chặt chẽ với nhau.
Thông qua cái việc là quen biết, từ quen biết là bạn bè rồi là quen biết giữa bố mẹ các đối tượng.
Ban chuyên án đã chứng minh được chỉ hơn một tháng qua, số tiền giao dịch qua đường dây đánh bạc này là hơn.

Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội cho biết.
Trong thời gian vừa qua, đơn vị đã liên tiếp đấu tranh phát hiện và bắt giữ.
Các đối tượng có hành vi trộm cắp chiếm đoạt tài sản của người khác xảy ra trên địa bàn quận.
Điều đáng nói, có nhiều đối tượng còn lợi dụng sự sơ hở của người nước ngoài.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự.
Đầu tháng 5 năm 2022, sau khi có thông tin hai du khách người Nga bị chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên phố Cấm Chỉ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm là Trần Quốc Hưng.
Sinh năm 1988, là tài xế chở hai du khách này trả lại tài sản cho người bị mất.
Ngày 7 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm thông tin.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Vũ Văn Quản sinh năm 1962 và Nguyễn Văn Đốc.
Sinh năm 1980 về hành vi trộm cắp tài sản và hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo báo cáo điều tra, anh Kim Kung Hun, quốc tịch Hàn Quốc.
Vì say rượu có gọi xe taxi di chuyển từ khu vực Lương Ngọc Quyến, Hàng Buồm.
Về trung cư 302 Cầu Giấy.
Quá trình di chuyển, anh Kim đã ngủ quên trên xe.
Khi đến trung cư, lái xe gọi dậy, anh kiểm tra ví tiền thấy mất khoảng 4 triệu đồng.
Do không còn tiền nên anh Kim đã đưa tài xế lên nhà để trả tiền xe rồi tiếp tục đi ngủ.
Sau khi tỉnh.
Anh Kim dậy và phát hiện mất thẻ Visa.
Kiểm tra thông tin thấy thẻ đã bị người lạ quẹt chi tiêu với số tiền lớn.
Một người khách này đang nằm ở vỉa hè thì tôi lái xe.

Đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Lò Văn Dinh, chú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên vừa bị phát hiện và bắt quả tang.
Cùng tăng vật là 4 bánh heroin có trọng lượng 1,4 kg.
Phát hiện tại ngôi nhà ven đường có một số đối tượng tụ tập nghi có biểu hiện hoạt động tội phạm với ma túy.
Tổ công tác của công an tỉnh Điện Biên đã tiến hành tiếp cận để kiểm tra.
Ngay khi thấy lực lượng công an, hai đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng chức năng tiếp tục đi sâu vào trong nhà thì phát hiện Lò Văn Dinh.
Đang định bỏ chạy, bên cạnh có 4 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Dinh khai số heroin trên mua một người không quen biết.
Tại khu vực biên giới Việt Lào mang về bán kiếm lời.
Một sòng bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn thua hàng trăm triệu đồng được bố trí cẩn mật.
Trong các nhà lồng trồng rau do Quan Phú Đức và Trương Văn Định cùng chú tại thành phố Đà Lạt.
Cầm đầu vừa bị lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá.
Theo thông tin ban đầu, mỗi ngày các đối tượng.
Chọn các nhà lồng trồng rau trồng hoa khác nhau để tổ chức đánh bạc.
Sòng bạc của Đức và Định thu hút hàng chục con bạc từ các địa phương tham gia.
Sát phạt với số tiền ăn thua lên đến hàng trăm triệu đồng.
Chiều ngày 6 tháng 6, cơ quan công an đã triệt phá thành công sòng bạc có quy mô lớn nói trên.
Thu giữ tại hiện trường khoảng 200 triệu đồng cùng các dụng cụ đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi ngày liên hệ trực tiếp với con bạc.
Và hẹn địa điểm tổ chức xe ô tô đưa đón con bạc.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan vào ngày hôm qua đã giành được sự quan tâm đặc biệt.
Của cử tri cả nước. Cử tri đã đánh giá cao phần chất vấn của các đại biểu.
Và đánh giá cao sự thẳng thắn của các đại biểu Quốc hội trong truy vấn cũng như trách nhiệm của Bộ trưởng.
Vâng ạ, nhiều vấn đề bất cập liên quan tới chính sách phát triển nông nghiệp, nông thôn đã được chỉ ra.
Và phóng viên ANTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan là thành viên chính phủ đầu tiên.
Đăng đàn trả lời những vấn đề được đại biểu Quốc hội và cử tri quan tâm.
Và đây cũng là lần đầu tiên ông trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Cử tri tin tưởng người đứng đầu ngành nông nghiệp phát triển nông thôn cũng sẽ thực hiện được các giải pháp.
Để đưa nông sản xuất khẩu chính ngạch, tránh tình trạng ùn ứ như lâu nay.
Phần trả lời các câu hỏi của các đại biểu Quốc hội, của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan thì cũng rất là thuyết phục, rất cụ thể và chi tiết.
Vấn đề sản xuất và thị trường tiêu thụ, những vấn đề về giá cả, vật tư nông nghiệp.
Và giá cả sản phẩm nông nghiệp, rồi những vấn đề về đưa khoa học công nghệ vào sản xuất.
Đó là những vấn đề rất nóng.
Và nếu như không giải quyết được.
Cái giữa sản xuất và tiêu thụ sản phẩm này thì dẫn tới tình trạng rất là tiêu cực.
Đó là bà con nông dân đã chặt cây và bỏ quả, gây lãng phí vô cùng cho xã hội.
Và không tạo nên thu nhập cho người nông dân thì sẽ nguy hại vô cùng.
Chúng tôi thấy rằng là chất vấn nhưng phải là có hậu chất vấn.
Đại biểu Quốc hội theo đến cùng một cái việc.
Đã chất vấn trên nghị trường.
Vâng ạ, và theo kế hoạch chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Vào sáng nay, Quốc hội sẽ tiếp tục phiên chất vấn đối với Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sau đó thì Quốc hội sẽ chuyển sang chất vấn nhóm vấn đề tài chính và ngân hàng.
Vâng, đây đều là nhóm vấn đề đang có những điểm tắc nghẽn về chính sách quản lý.
Điều hành trong thời gian qua.
Vì vậy, cử tri cả nước mong muốn các vị tư lệnh ngành sẽ có được lời giải.
Nhất là đối với lĩnh vực tài chính chứng khoán.
Trái phiếu doanh nghiệp hay việc hỗ trợ giúp người dân doanh nghiệp dễ tiếp cận với nguồn vốn vay.
Và phóng viên antv đã có cuộc trao đổi về vấn đề này ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Tham gia trả lời chất vấn ngày hôm nay sẽ có Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Ông đánh giá như thế nào về những cái vấn đề mà theo ông các cử tri đang quan tâm trong lĩnh vực tài chính ạ?
Theo tôi là vấn đề thu chi ngân sách, vấn đề chính sách về tài khóa.
Tôi nói ví dụ chi đầu tư công vừa rồi chúng ta có hàng trăm nghìn tỷ.
Nhưng mà hiện nay hầu như chưa giải ngân mà đã có quyết định nhiều tháng này.
Thì cái vấn đề đó phải đặt ra.
Vấn đề thứ hai là vấn đề thất thoát về thuế ngân sách.
Vấn đề thứ ba là vấn đề dung dưỡng nguồn thu.
Vừa rồi Chủ tịch nước có chất vấn là tại sao khó khăn như thế?
Mà các anh lại là thu ngân sách vượt rất mạnh.
Thì cái đó phải có giải trình.
Tôi tin tưởng rằng là Bộ trưởng Tài chính sẽ có những cái đề xuất tham mưu với Chính phủ, với Đảng.
Về vấn đề quản lý cái ngành tài chính cho tốt.
Chúng ta là một đất nước coi như phát triển trung bình thấp.
Thì chúng ta phải đang nghèo.
GDP mới 3.780 đô.
Thì chúng ta phải năng nhặt chặt bị, thu đúng thu đủ, chi thì tiết kiệm.
Dung dưỡng nguồn thu.
Phát triển cho doanh nghiệp.
Chúng ta thấy thị trường trái phiếu doanh nghiệp hay là thị trường chứng khoán đã xảy ra rất là nhiều những cái vấn đề bất cập.
Khiến cho dư luận hoang mang.
Vậy thì dưới góc độ là một chuyên gia kinh tế, ông kỳ vọng như thế nào về những cái giải pháp của Bộ trưởng Bộ Tài chính đối với lĩnh vực này?
Chúng ta cho phép phát hành trái phiếu.
Nhưng mà với điều kiện doanh nghiệp có tài sản đảm bảo.
Nhưng vừa rồi chúng ta không quản được hết.
Cho nên có những cái trái phiếu phát hành mà ta nói vui là in giấy ra để thu tiền ấy.
Và không quản lý được cho nên là gây ra những cái thất thoát và gây những cái mà không đáng có ở trong xã hội, gây bất ổn trong xã hội.
Đấy là vấn đề trái phiếu.
Đấy thì hay là thị trường chứng khoán.
Là cái kênh huy động vốn cũng rất là tốt.
Nhưng mà thao túng giá rồi tất cả có chân trong chân ngoài các thứ thì như thế là không ổn.
Và rõ ràng một số cán bộ đã bị kỷ luật và vấn đề là để xem xét.
Cho nên tất cả những vấn đề đó cũng rất là nóng bỏng.
Vâng, cùng tham gia phiên trả lời chất vấn ngày hôm nay thì sẽ có thống đốc ngân hàng.
Vậy thì đối với lĩnh vực này thì theo ông đâu sẽ là vấn đề nóng ạ?
Tôi nghĩ là ngân hàng là tay hòm chìa khóa về vấn đề kênh là huy động vốn và chi cho vay vào để phát triển.
Đối với huy động vốn thì chúng ta huy động vốn như thế nào để có cái chính sách khuyến khích người dân nhàn rỗi để đưa tiền vào ngân hàng để đầu tư.
Còn đối với chi thì phải cho vay các cái ngành quan.
Trọng nhất, thiết yếu nhất và không thất thoát lãng phí, chi có hiệu quả.
Tôi nhớ một câu chuyện là tôi dự với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cách đây 4 năm tại Hội nghị Hải Dương 2018.
Là những người nông dân làm nhà màng 3-4 tỷ bạc.
Mà hôm ấy là anh có anh Tú ở đấy, phó giám đốc, là không coi cái đó là tài sản để người ta cho vay.
Thế chấp mà. Thì vừa.
Rồi cái hội nghị ở Sơn La vừa rồi thì tôi nghe trên VT1 là có nông dân vẫn kêu cái đó.
Tôi nói rõ ràng là vấn đề rõ ràng là như thế, là tiếp thu như thế là anh không giải quyết đến nơi chốn.
Cái đó là cái rất bất hợp lý.
Thì đấy, tôi nói ví dụ để thấy là ngành ngân hàng phải năng động, nhạy bén hơn, hiệu quả hơn, gần dân hơn.
Và nếu vướng cái gì anh phải đề xuất.
Không thể im lặng chờ 4 năm như vừa rồi.
Cái nhà màng thì cái đó là không nên. Vâng, một lần nữa chúng tôi.
Cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.